Ngày tám tháng 2, tức ngày mùng 4 Tết Kỷ Hợi, hàng nghìn người dân và du khách thập phương, tăng ni Phật tử.
Đã tham dự lễ hội khai chùa Tiên tại xã Phú Lão, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Lễ hội Chùa Tiên mang tính truyền thống lịch sử lâu đời, là nét văn hóa không thể thiếu trong đời sống tinh thần.
Đi vào tiềm thức của người dân địa phương và du khách trong nước và quốc tế.
Du khách đến với Chùa Tiên không chỉ để tham quan, vãn cảnh, tìm hiểu những nét đẹp văn hóa của người Mường Cổ.
Mà còn là dịp để người dân lễ Phật cầu may, ôn lại những nét đẹp truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Tưởng nhớ những bậc tiền nhân đã có công khai phá và tạo dựng nên những vùng đất màu mỡ chủ phú qua các thời kỳ.
Theo cái quy hoạch phát triển du lịch tỉnh Hòa Bình đến năm 2020, tầm nhìn 2030 thì xác định khu du lịch Chùa Tiên.
Là một trong những cái điểm du lịch sinh thái gắn với tâm linh sẽ được đầu tư để.
Tiếp tục phát triển những cái sản phẩm du lịch gắn kết và tạo thêm những cái điểm đến cho du khách.
Đặc biệt là vừa rồi thì ở đây tại khu vực này cũng đã thu hút nhà đầu tư đến sắp tới hiện nay đã khởi.
Công cái tuyến cáp treo nối chùa Hương sang chùa Tiên. Trước đó, ban tổ chức hội Chùa Tiên đã phân công.
Các tiểu ban phụ trách từng công việc cụ thể, vấn đề bảo đảm vệ sinh môi trường được quan tâm.
Bố trí lực lượng bảo đảm an ninh trật tự, không để xảy ra ùn tắc giao thông, bố trí bãi trông.
Giữ phương tiện giao thông, có phương án phòng chống cháy nổ, ngăn chặn không để xảy ra các.
Hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc. Ngoài ra, các cửa hàng bán đồ lưu niệm, cửa hàng ăn uống phải.
Ký cam kết với ban quản lý bán đúng giá, không để xảy ra tình trạng chặt chém du khách.